Chào mừng kỷ niệm 42 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, 30 tháng 4 năm 2017, sáng nay Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm.
Và làm việc với Hải đội 2, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An và Đại đội 33 Đảo Ngư.
Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng Nghệ An được giao nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền, an ninh vùng biển gần bờ của tỉnh.
Với chiều dài trên 82 km từ giáp Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Còn đại đội 33 thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 là lực lượng thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh tuyến biển.
Thực hiện công tác huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, tham gia phòng chống, khắc phục hậu quả sau thiên tai bão lũ, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Làm việc với các cán bộ chiến sĩ đại đội 33, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao những nỗ lực của đại đội nhằm hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Chủ tịch nước chỉ rõ, Việt Nam có bờ biển dài, mang lại tiềm năng to lớn cho phát triển kinh tế biển và các loại hình du lịch.
Nhưng cũng đặt ra những nhiệm vụ nặng nề trong bảo vệ độc lập chủ quyền trên vùng biên giới, biển đảo.
Do đó, ở vị trí tiền tiêu, đại đội 33 cần phải thường xuyên nâng cao cảnh giác, nắm chắc tình hình, dự báo các tình huống có thể xảy ra, tránh bị động bất ngờ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đề nghị đại đội thường xuyên luyện tập, chủ động xây dựng các phương án tác chiến.
Và làm tốt công tác tham mưu, hỗ trợ giúp ngư dân, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giúp ngư dân có biện pháp đảm bảo an toàn khi đánh bắt xa bờ, phối hợp với bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Chủ tịch nước cũng bày tỏ ủng hộ đối với các việc kết hợp phát triển kinh tế xã hội với nhiệm vụ quốc phòng.
Nhưng lưu ý, các cán bộ chiến sĩ cần đảm bảo tuyệt đối nhiệm vụ quốc phòng an ninh và đặc biệt cần bảo vệ tốt môi trường sinh thái trên đảo.
Chủ tịch nước cũng đề nghị cán bộ chiến sĩ đại đội chăm lo xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, xứng đáng với danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân được Đảng, Nhà nước trao tặng.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã thắp hương tưởng nhớ các liệt sĩ đã hy sinh trên đảo trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, bảo vệ vững chắc vùng trời, vùng biển thiêng liêng của Tổ quốc.